Tại buổi tiếp đại sứ Australia, bà Robin Murdy vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc bà đại sứ có nhiệm kỳ thành công tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng với hiểu biết và kinh nghiệm của mình.
Đại sứ sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong những năm tới.
Thủ tướng mong muốn Australia phối hợp chặt chẽ với Việt Nam trong thời gian tới.
Đặc biệt trong quá trình Việt Nam đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhậm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thủ tướng cho biết, Việt Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với Australia trong năm Chủ tịch hai nghìn hai mươi.
Để duy trì vai trò trung tâm của ASEAN, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN Australia phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Đại sứ Robin Murdy bày tỏ cảm ơn công tác chuẩn bị cho chuyến thăm của Thủ tướng Australia.
Với tình cảm nồng ấm trọng thị của Việt Nam.
Đại sứ Robin Murdy thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Trong chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Scott Morrison.
Có nhiều doanh nghiệp hàng đầu đại diện.
Cho các lĩnh vực chủ chốt của Australia có mong muốn mở rộng hợp tác với Việt Nam.
Gồm các doanh nghiệp về cơ sở hạ tầng, năng lượng, hàng không, giáo dục, tháp tùng.